Sản xuất các sản phẩm nông nghiệp có giá trị cao, không sử dụng các hóa chất gây độc hại cho cây trồng.
Vật nuôi và môi trường sống, không sử dụng các loại phân hóa học, thuốc trừ sâu, thuốc trừ cỏ, thuốc kích thích sinh trưởng.
Nhận thức được tầm quan trọng của việc phát triển nông nghiệp hữu cơ, tỉnh Thái Nguyên đã và đang tập trung triển khai từng bước.
Đưa nông nghiệp hữu cơ ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, hướng đến nền nông nghiệp bền vững.
Giúp người dân nâng cao đời sống vật chất và tinh thần, góp phần xây dựng nông thôn mới.

giúp người dân nâng cao đời sống vật chất và tinh thần góp phần xây dựng nông nghiệp hữu cơ tỉnh thái nguyên đã và đang tập trung triển khai từng bước đưa nông nghiệp hữu cơ
giúp người dân nâng cao đời sống vật chất và tinh thần góp phần xây dựng nông nghiệp hữu cơ tỉnh thái nguyên đã và đang tập trung triển khai từng bước đưa nông nghiệp hữu cơ tỉnh thái nguyên đã và đang tập trung triển khai từng bước đưa nông nghiệp hữu cơ

Công nghệ mà trên thế giới người ta đã sử dụng rất là nhiều năm rồi. Việt Nam đang hướng tới và đã có những cái cuộc hội thảo rất là sâu rộng. Đấy, trồng chè theo cái phương pháp hữu cơ nói riêng và cái ngành nông nghiệp theo cái định hướng hữu cơ nói chung ấy thì là rất là tốt.
Cái thứ nhất là gì? Là cái người trực tiếp trồng và chăm sóc ấy là có một cái sức khỏe tốt, không gần với cả những cái thuốc bảo vệ thực vật hóa học, đấy, rồi những các cái môi trường xấu. Cái thứ hai nữa là tạo ra một cái môi trường sinh thái đấy, rất là tốt. Đấy, nó có tất cả những cái hệ từ cái hệ thực vật cho đến cây cho đến các con vi sinh đều tồn tại một cách rất là ngẫu nhiên.
Và cái thứ ba nữa thì cái sản phẩm ra ấy là rất chất lượng, đấy, đảm bảo cho cái người tiêu dùng có một cái sức khỏe tốt.
Kỹ thuật trồng chè bằng công nghệ hữu cơ được chính quyền xã Văn Hán phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Thái Minh thí điểm chuyển giao cho các hộ gia đình trên địa bàn xã.
Các chế phẩm sinh học thân thiện với môi trường như thuốc trừ sâu thảo mộc, phân bón vi sinh được sử dụng thay thế cho các chất hóa học như phương pháp truyền thống. Điều này đã giúp nâng cao giá trị sản phẩm chè, giảm tối đa tồn dư thuốc bảo vệ thực vật trong sản phẩm.
Quan trọng hơn là bảo vệ môi trường đất nước và không khí, từ đó kiến tạo môi trường canh tác nông nghiệp an toàn, bền vững cho bà con nông dân. Thời gian đầu ấy, thì thực sự khi mới đưa về thì sản phẩm nó giống như là mình đang từ.
Ăn một cái sản phẩm thịt và chuyển sang một cái sản phẩm rau thì cây chè nó cũng phải thích nghi, cho nên cái năng suất nó lúc đầu nó giảm. Thế và dân thì mặc dù nó rất thích cái sản phẩm là sạch, an toàn, thế nhưng mà cái thời gian đầu họ thấy họ vất vả quá. Ví dụ như bình thường là một cái bình thuốc trừ sâu họ chỉ phun có một lần thôi, thế mà bây giờ dùng đến cái sản phẩm phân vi sinh mà cái thuốc trừ sâu thảo mộc thì họ phải phun đến 5-6 lần nên mọi người cũng rất là nản.
Thế thì mình cùng với phối hợp với xã là cũng động viên tinh thần của dân rất là nhiều. Và sau làm ba lứa, từ hai lứa và ba lứa là dần là cái chất lượng của nó ổn định và nó tăng cao hơn.
Nên là dân thấy là cũng rất là tin tưởng với cái sản phẩm và ủng hộ công ty và xã làm theo cái hướng là chè sạch.
Bằng việc liên kết với công ty.
Không những đã giúp người nông dân gia tăng được giá trị sản phẩm trên cùng một diện tích đất canh tác.
Mà bên cạnh đó, tất cả sản lượng mà người nông dân làm ra đều được công ty bao tiêu hết, từ đó giúp người dân yên tâm canh tác.
Bước đầu như chúng tôi là những trong tổ sản xuất chè sạch của chúng tôi là được tư vấn và được sử dụng thuốc từ trực tiếp từ công ty và được hướng dẫn cụ thể.
Sau khi chúng tôi đi chuyên sâu vào cây chè từ năm 2007 và chúng tôi so sánh giữa cây chè và cây lúa thì hiệu quả rất cao.
So với cây lúa. Ước lượng chúng tôi thu nhập bình quân trên một năm của mỗi một gia đình như chúng tôi là khoảng từ 50 đến 70 triệu đồng.
Đấy là do trừ chi phí, đã trừ chi phí ạ.
Và cơ ngơi hiện nay của gia đình tôi có hiện ra là hiện tại bây giờ đến giờ này chúng tôi có được đến ngày hôm nay là nhờ vào cây chè.
Khi sử dụng phân hữu cơ vi sinh này.
Nó đảm bảo được cái sức khỏe thì tất nhiên là giá thành vừa tốt vừa đảm bảo sức khỏe. Mà trước đây thì là làm cái hóa học thì có thể là chất độc, nó có thể là hái có khi là vẫn còn tồn dư trong đó thì nó sẽ là chất lượng nó không đảm bảo. Mà so sánh đến bây giờ là người dân là người ta so sánh, người ta sẽ mua cái hàng chè sạch này là nhiều hơn mà chất lượng hơn.
Xã Văn Hán là có bây giờ là có 8 làng nghề.
Thì chủ trương của Đảng và Ủy ban nhân xã Văn Hán là đang phấn đấu để nông dân thực hiện theo cái quy trình đổi mới để làm ra một cái sản phẩm sạch cũng như là cái chuỗi sạch theo chính phủ quy định, cũng như là tất cả các cái ngưỡng cho phép trong sản phẩm.
Bằng việc đầu tư máy móc chế biến chè và đặt cơ sở chế biến chè trên địa bàn xã Văn Hán đã giúp công ty thu mua chè cho bà con nông dân được thuận tiện hơn.
Người nông dân không mất nhiều thời.

Giảm thiểu thời gian thu mua, giữ được chất lượng sản phẩm.
Bên cạnh đó, công ty còn tận dụng được vùng nguyên liệu, sản xuất những sản phẩm có chất lượng đem đến thị trường, phục vụ những dịp lễ Tết khi mà nhu cầu về sản phẩm tăng cao.
Về cái cây chè cái vụ đông ấy, thì cái sản lượng nó sụt giảm rất là mạnh.
Trong khi là cái nhu cầu thì nó tăng cao nên doanh nghiệp thì cũng đã có những cái dự trù từ trong năm thì cũng có ổn định cái chuẩn bị một cái lượng chè và để đảm bảo.
Cái chất lượng và cái khả năng tiêu thụ và cung cấp cho dịp Tết.
Đến nay, xã Văn Hán đã có hơn 40 hộ gia đình trồng chè hữu cơ.
Trong thời gian tới, chính quyền xã có kế hoạch tiếp tục mở rộng diện tích trồng chè hữu cơ và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư sản xuất, chế biến chè tại chỗ.
Xây dựng Văn Hán trở thành vùng nguyên liệu chè an toàn của tỉnh Thái Nguyên.
Còn tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Với những lợi thế về thổ nhưỡng, khí hậu phù hợp với canh tác rau đã giúp thị trấn trở thành làng nghề trồng rau truyền thống nhiều năm nay.
Với hơn 120 hectare trồng rau, người dân đã từng áp dụng mô hình sản xuất rau an toàn từ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, các mô hình này đều không thực hiện được do xuất phát điểm của ngành nông nghiệp ở đây khá thấp.
Trong khi nguồn lực đầu tư của nhà nước và nhân dân còn rất hạn chế, dẫn đến sản xuất manh mún không đạt hiệu quả, cho năng suất thấp.
Trước thì là nó.
Về cái quản lý, khâu quản lý.
Nói khâu quản lý, khâu giám sát.
Nó khó tức là chỉ cho giao cái tổ sản xuất cho tự làm thôi.
Tự làm tự quản lý nhau.
Thỉnh thoảng là ở dưới viện cây trồng trung ương ấy.
Nó có về kiểm tra lấy mẫu một tháng phải kiểm tra lấy mẫu một hai lần.
Kiểm tra đi thì sau mai mốt đi hết một cái thời gian của nó thì là hết một năm đó.
Là các cấp cái giấy chứng nhận rồi.
Thế là thôi thì là để tự xóm tự tổ tự lo ấy.
Vì thật sự cái tổ này tự no thì làm ra thì cũng không tìm được đầu ra.
Cái đầu ra rất khó khăn là bà con vẫn đi trôi nổi thị trường.
Đấy, cũng năm 2024 cũng thành lập một cái tổ cửa hàng bán rau rồi.
Ăn rau rồi thì nhân viên chúng ta thì cũng người bán ấy.
Không nhận thức được vì đang bán trong cửa hàng này thì nó hết rau.
Lại ra chợ ra ngoài và mặc dù vẫn rau sạch.
Đấy, của tổ làm ra nhưng mang vào thì bà con không tin tưởng là hết sau.
Lại ra ngoài vào thì mua mẹ ra ngoài thôi.
Mỗi ngày ra ngoài cũng thế thôi.
Mà mang tiếng mua trong cửa hàng lại đắt hơn.
Chính vì thế là nó mai mốt là nó không duy trì được.
Nó tan vỡ đi.
Do đó, tháng 1 năm 2017, Hợp tác xã Rau An toàn Hùng Sơn đã được thành lập.
Góp phần làm thay đổi nhận thức của bà con trong việc canh tác.
Thay vì bón phân phun thuốc không theo lịch trình hiện nay.
Các xã viên đã biết lập sổ theo dõi quá trình chăm sóc rau màu.
Với tổng diện tích 30 hectare trồng các sản phẩm rau an toàn.
Gồm 29 loại rau củ quả, bắp cải, súp lơ.
Bí đỏ, cà rốt, khoai tây, dưa chuột.
Sản lượng đạt 3 bốn tấn một ngày.
Vụ đông đạt 6 bảy tấn một ngày.
Các loại rau do hợp tác xã trồng đều được bảo đảm về chất lượng.
Nên đã có nhiều đơn vị đến đặt hàng, bao tiêu sản phẩm.
Từ đó góp phần nâng cao hiệu quả kinh tế cho người dân.
Từ khi thành lập hợp tác xã thì sẽ tiêu thụ được nhiều sản phẩm hơn.
Thì bà con cũng yên tâm sản xuất hơn và sẽ tăng được cái năng suất.
Trên một diện tích canh tác.
Do được tập huấn kỹ thuật theo mùa vụ một năm hai lần.
Thu nhập bình quân trên một đầu người từ 30 đến 35 triệu trên một năm.
Chi bộ thì đã giúp hợp tác xã.
Thứ nhất là quản lý về phun thuốc bảo vệ thực vật, thuốc hóa học.
Thứ hai là vận động bà con tích cực tham gia các chăm sóc canh tác sản xuất.
Trong các mùa vụ hàng năm.
Thứ ba là vận động gần như là toàn bộ những hộ canh tác nông nghiệp vào trong tổ sản xuất.
Bản thân chúng tôi suy nghĩ thế này.
Việc đầu tiên là phải có một cái quy hoạch tổng thể, không thể làm manh mún được.
Việc thứ hai là phải đánh giá được cái nội lực của mình, cái điều kiện mình hiện có.
Và cái kinh nghiệm thứ ba nữa đó là phải huy động được sức mạnh của nhân dân.
Và đặc biệt là truyền tải được cái tư tưởng cũng như cái chương trình đó.
Tới nhân dân và mọi người đồng thuận ủng hộ.
đặc biệt trong vòng trại xây dựng nông thuận mới
Thì mọi người sẵn sàng góp công, góp sức, góp đất, góp tài sản.
Để đồng hành cùng với chính quyền, đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Thì có như vậy mới thành công.
Bằng việc tận dụng thế mạnh tự nhiên của địa phương trong việc phát triển sản xuất.
Đã giúp người dân trên địa bàn huyện nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Từ đó tạo tiền đề để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tiết kiệm chi phí sản xuất, nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm.
Mà còn đưa người nông dân tới gần hơn với nền sản xuất hiện đại.
Tạo nền tảng cho nông nghiệp phát triển, hướng tới xây dựng một nền nông nghiệp bền vững trong tương lai.
Và đến đây thì chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.